Trương đấu tranh, Công an quận Ba Đình, Hà Nội đã bắt giữ và triệt phá ổ nhóm trộm cắp manh động này. Ba con dao bầu, một thanh kiếm cùng các vật dụng dùng để phá khóa xe máy.
Nhìn những hung khí này, phần nào người ta hiểu rõ được sự manh động và táo tợn của ổ nhóm trộm cắp xe máy này.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Đăng Anh Vũ, Đào Viết Lưu và Nguyễn Thanh Lam cùng chú tại Hà Nội.
Dù có tuổi đời còn khá trẻ nhưng đã có tới 12 tiền án về ma túy và trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, có đối tượng còn vừa mới ra tù nhưng đã ngựa quen đường cũ.

Mà ổ nhóm này còn rất chuyên nghiệp trong quá trình trộm cắp.
Chỉ mất vài chục giây là các đối tượng đã có thể phá khóa xe máy thành công.
Các đối tượng nhắm đến là những chiếc xe tay ga đắt tiền nhưng không có người trông giữ để hớ hênh bên đường.

Biết từ lần đi tù trước.
Cơ quan công an đánh giá đây là ổ nhóm đối tượng rất là manh động.
Các đối tượng thì đều có nhiều tiền án tiền sự, đều về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân là đối với những tài sản có giá trị, đặc biệt là xe máy.
Khi mà để ở ngoài đường thì phải gửi ở những nơi đảm bảo có người trông và có khóa cẩn thận.
Để tránh cho các đối tượng có cơ hội để phạm tội tiếp.
Bước đầu, nhóm này đã khai thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy chỉ trong vòng 2 ngày.
Xe máy sau khi trộm được, các đối tượng nhanh chóng tẩu tán, bán lại để lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thu giữ 7 chiếc xe máy các loại.
Công an quận Ba Đình đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Đề nghị những ai là bị hại bị mất trộm tài sản liên hệ đội cảnh sát hình sự để trình báo.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an Tây Ninh thông tin vừa chuyển giao 4 đối tượng gồm Nguyễn Văn Cường.
Lê Tuấn Anh, Nguyễn An Khương và Huỳnh Châu Mười cùng chú tại huyện Tân Châu.
Cho công an tỉnh Long An điều tra xử lý về hành vi cướp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng sử dụng xe ô tô gây ra vụ cướp 1.270 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại cây xăng trên quốc lộ N2 thuộc huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An.
Thấy lực lượng công an, bốn đối tượng trên tung cửa bỏ chạy nhưng bị lực lượng khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra xe ô tô, công an thu giữ 1.270 bao thuốc lá hiệu Z là tăng vật của vụ cướp.
Bao thuốc lá hiệu ba số 5, 4 biển số ô tô, một kiếm, một súng tự chế cùng nhiều đồ vật khác có liên quan.
Tính đến thời điểm bị bắt, bốn đối tượng đã cùng nhau thực hiện 6 vụ cướp.
Trong đó 5 vụ ở tỉnh Long An và một vụ ở huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Gây thiệt hại cho nạn nhân hàng trăm triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An tiếp tục khai thác mở rộng.
Truy bắt các đối tượng còn lại có liên quan.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Hai nữ đối tượng chuyên cho người dân vay lãi nặng với mức lãi suất cắt cổ lên đến 365% một năm.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hai đối tượng là Phan Thị Kim Hân và Nguyễn Thị Nở, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã cho nhiều người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột vay tiền với lãi suất cao.
Bước đầu công an đã làm rõ trong năm hai nghìn.
Hân đã cho bốn người vay tổng số tiền 345 triệu đồng, lãi suất từ 243,3% một năm đến 365% một năm.
Gấp từ 12,17 đến 18,25 lần mức lãi suất cao nhất quy định, thu lợi bất chính hơn 85 triệu đồng.
Còn nở từ đầu năm 2013 đến nay đã cho 13 người vay với hơn 280 triệu đồng.
Lãi suất cho vay từ 304,16% đến 365% một năm, vượt quá hơn 15.
Đến hơn 18 lần mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ luật dân sự, thu lợi bất chính hơn 35 triệu đồng.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua đã xảy ra một vụ cháy lớn ở khu vực kho xưởng nguyên liệu nhựa.
Tại khu vực xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Khu nhà xưởng rộng khoảng 700 m hai đã bị lửa lan nhanh bao trùm.
Do nhà xưởng chứa các vật liệu nhựa dễ cháy, thế nên ngọn lửa lan nhanh và cháy dữ dội.
Gần hiện trường chỉ có một số kho sản xuất, không gần nhà dân.
Nhận được tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Hải Phòng.
Đã điều động 10 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ tiếp cận hiện trường.
Các phương án chữa cháy, chống cháy lan đã được triển khai khẩn cấp.
Đến khoảng 22 giờ, đám cháy đã cơ bản được khống chế. Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện lực lượng cứu hỏa vẫn đang tiếp tục phun nước làm mát đề phòng ngọn lửa bùng phát trở lại.
Sau nhiều ngày nỗ lực chữa cháy tại vườn quốc gia Hoàng Liên, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Cho đến nay thì các điểm cháy đã cơ bản được khống chế, không cháy lan vào rừng tự nhiên và rừng già.
Trong khu vực lõi vườn quốc gia Hoàng Liên.
Dù đã được cơ bản khống chế, tuy nhiên theo các lực lượng chức năng, thời tiết tại khu vực này vẫn hanh khô.
Kèm theo gió to, tiềm ẩn nguy cơ đám cháy bùng phát trở lại.
Được khống chế, chỉ còn lại một số gốc cây là đang âm ỉ thì cái đội cũng đã tiếp tục đi giật những cái gốc cây cháy.
Phân công các anh em xong rồi đi cái mấy chỗ khói đây là giật hết, đi lấy nước xong là tưới hết mấy cái gốc ấy rồi.
Xong là lúc mình về là đã không còn khói rồi.
Cần ra phát xong là mình phát, mình làm cái đường băng xong mình tắt.
Cái đường băng xong mình đốt từ phần mình làm cái đường băng đấy đi.
Để nó làm lại cái đường nhựa nó ra làm sao.
Đánh giá cao nỗ lực tham gia chữa cháy của lực lượng chức năng.
Cũng như Ủy ban Nhân dân thị xã Sapa được tổ chức hiệu quả theo phương châm 4 tại chỗ.
Đã thiết lập được sở chỉ huy tiền phương, thiết lập 3 mũi tiếp cận khu vực xảy ra các đám cháy.
Ngăn chặn nguy cơ đám cháy lan vào khu vực rừng già.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai chỉ đạo các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm túc công tác chữa cháy.
Không được chủ quan lơ là, không để tái bùng phát đám cháy.
Nếu mà thời tiết mà nó ủng hộ, mà nó không gió mạnh ấy.
Thì chúng ta cũng sẽ có cái khu vực đấy nó không thể cháy lan được.
Mặc dù nó chỗ này vách đá nó rất là cao và nó rất là khó tiếp cận.
Thế còn lại thì hiện nay thì cái gió thì nó đang cái hướng thuận.
Thì nếu mà trong trường hợp mà nó có vấn đề thì chúng ta phải có những giải pháp kỹ thuật.
Tức là thậm chí là chúng ta có thể đốt ngược trở lại thì tại vì nó cháy từ đỉnh xuống.
Đốt ngược từ dưới lên thì nó sẽ kết thúc cháy được.
Theo thống kê, đã có khoảng 31 hectare diện tích rừng bị đốt cháy.
Chủ yếu là rừng nghèo kiệt, chưa có chữ lượng rừng.
Có khoảng 4 hectare rừng trồng thay thế năm thứ ba.
Hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.